Tại Quảng Bình, Hội đồng Nhân dân tỉnh khóa 17 đã tổ chức kỳ họp thứ 7 nhằm đánh giá tình hình thực hiện nghị quyết Hội đồng Nhân dân tỉnh 6 tháng đầu năm 2018, thảo luận, thông qua các nhiệm vụ, giải pháp 6 tháng cuối năm.
Báo cáo tại kỳ họp cho biết, Quảng Bình triển khai thực hiện nhiệm vụ 6 tháng đầu năm 2018 trong điều kiện còn gặp nhiều khó khăn, song với sự nỗ lực quyết tâm phấn đấu của các cấp, các ngành, các tầng lớp nhân dân nên đạt kết quả khá.
Kỳ họp cũng đã dành nhiều thời gian cho phiên họp chất vấn và trả lời chất vấn, đồng thời Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Bình đã thảo luận, xem xét và thông qua 9 nghị quyết nhằm tạo hành lang pháp lý cho công tác quản lý, điều hành của Ủy ban Nhân dân tỉnh và chính quyền các cấp, căn cứ để xây dựng quy hoạch, kế hoạch phát triển kinh tế xã hội của tỉnh cả trước mắt và lâu dài.